Tương đương quy mô khoảng 457.000 tỷ đồng. Tại kỳ báo cáo trước đó, tốc độ tăng trưởng tín dụng trong hai quý đầu năm đã tăng hơn 10%, tương ứng bình quân mỗi tháng tăng hơn 1,66%, trong khi hai tháng đầu của quý 3 bình quân tăng 0,5%. Xét về cơ cấu, tín dụng tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh vẫn tập trung vào lĩnh vực sản xuất kinh doanh và lĩnh vực là động lực tăng trưởng kinh tế.
Trong đó, một số lĩnh vực, ngành kinh tế có tỷ trọng dư nợ cao trong tổng dư nợ như công nghiệp chế biến, chế tạo, bán buôn và bán lẻ, tiêu dùng.
Khi hỗ trợ cho doanh nghiệp về miễn giảm lãi suất, cơ cấu lại nợ và cho vay mới với lãi suất thấp đạt 527.990 tỷ đồng.
Với 1.219.572 khách hàng còn dư nợ.
Cho vay ngắn hạn bằng Việt Nam đồng đối với 5 nhóm ngành, lĩnh vực đạt 194.718 tỷ đồng.
Cho 35.282 khách hàng vay vốn, tăng 5,27% so với cuối năm 2022.
Xuất khẩu cá tra trong tháng 8 năm 2022 vẫn giữ được phong độ ổn định khi tăng trưởng 3 con số.
Đưa kim ngạch xuất khẩu cá tra 8 tháng đầu năm nay đạt gần 1,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 81% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP cho biết, xuất khẩu cá tra tháng 8 năm 2000.
Đạt kim ngạch trên 187 triệu đô la Mỹ, tăng 114% so với cùng kỳ năm ngoái và tăng nhẹ so với tháng 7 năm 2022.
Mặc dù giá xuất khẩu trung bình cá tra sang các thị trường đã giảm một chút so với những tháng trước.
Nhưng cá tra vẫn là sự lựa chọn của nhiều thị trường trong bối cảnh lạm phát kỷ lục ở nhiều nước.
Trong tháng 8, xuất khẩu cá tra sang tất cả các thị trường đều giữ được tăng trưởng 2-3 con số.
Lũy kế 8 tháng đầu năm nay, xuất khẩu cá tra Việt Nam đạt gần 1,8 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 81% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó, thị trường số 1 là Trung Quốc đạt 500 triệu đô la Mỹ, tăng gấp hơn 2 lần so với cùng kỳ và chiếm 29% tổng xuất khẩu cá tra Việt Nam.
Thị trường Mỹ xếp thứ hai với 428 triệu đô la Mỹ, tăng 90% và chiếm 25.
Từ ngày 1 tháng 9, mỗi bình ga loại 12 kg đến tay người tiêu dùng tiếp tục điều chỉnh giảm 7.000 đồng xuống 423.500.000 đồng, đánh dấu 5 tháng liền hạ nhiệt.
Công ty cổ phần kinh doanh LPG Việt Nam PVGas LPG miền Nam cho biết, từ ngày 1 tháng 9, giá bán Petro Việt Nam Gas giảm 583 đồng trên kg.
Tương đương mức giảm 7.000 đồng đối với bình ga 12 kg và 26.235 đồng đối với bình ga 45 kg so với tháng 8.
Tương tự, đại diện thương hiệu City Petro cho biết, các sản phẩm ga bán lẻ của doanh nghiệp cũng giảm 583 đồng trên 1 kg.
Bình ga loại 12 kg của doanh nghiệp này đến tay người tiêu dùng không quá 444.500 đồng một bình và loại 50 kg không quá 1.851.000 đồng một bình.
Theo Chi hội Ga miền Nam, giá hợp đồng nhập khẩu CB trên thế giới được ấn định cho tháng 9 là 640 đô la Mỹ một tấn.
Đô la Mỹ một tấn so với tháng trước đó, dẫn đến giá ga bán lẻ trong nước tiếp tục hạ nhiệt.
Thưa quý vị, sau 2 năm Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam, Liên minh châu Âu EU, EVFTA được ký.
Nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã tận dụng tốt các ưu đãi của hiệp định để cắt giảm thuế, nâng cao giá trị thu về.
Tuy nhiên thị phần này vẫn còn thấp.
Vướng mắc lớn đang siết lại nguồn lợi doanh nghiệp Việt Nam có thể hưởng là các chứng chỉ xuất xứ hàng. Và đầu tư.

đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

số liệu các chuyên gia thịt bày khoảng trên hai mươi
Một trong những cái lợi ích nhiều nhất của những hiệp định thương mại đa phương thế hệ mới là hỗ trợ về thuế.
Gần như là 90% cái dòng thuế sẽ dần về bằng không.
Và tất cả những cái mặt hàng mà để đảm bảo cái thuế suất về bằng không.
Thì phải tuân thủ những cái cam kết mà các bên đã đàm phán.
6 tháng đầu năm 2022, lượng hàng hóa xin giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa EU R1 khoảng 5,8 tỷ đô la Mỹ.
Tương đương với khoảng 25% kim ngạch xuất khẩu sang EU trong giai đoạn này.
Con số 25% chưa tính lượng hàng hóa xuất khẩu được hưởng ưu đãi theo GSP.
Những ngành hàng như thủy sản, rau quả và gạo có tỷ lệ tận dụng quy tắc xuất xứ.
Về chứng nhận xuất xứ EU R1 rất cao, trong đó mặt hàng gạo tỷ lệ là 100%.
Trong cái khảo sát BCI của.
Phòng thương mại thì một trong nội dung mà chúng tôi thấy.

Và am hiểu cái quy định của FTA, một phòng thương mại cũng như các hiệp.

Hồ Chí Minh vừa khởi công thêm hai dự án nhà ở xã hội.
Với gần 1.500 căn vào dịp.

Tuy nhiên, một khó khăn lớn là nguồn vốn dài hạn với lãi.
Ưu đãi để hỗ trợ các chủ đầu tư và người được hưởng chính sách vay mua nhà là chưa ổn định.
Trong khi đó thì nhiều dự án vẫn đang chậm tiến độ do năng lực tài chính của chủ đầu tư.
Giai đoạn 2021-2030, dự kiến Thành phố Hồ Chí Minh chi ngân sách hơn 12.000 tỷ đồng.
Để phát triển thêm 6,6 triệu m hai nhà ở xã hội, tương ứng 93.000 căn hộ.
Tuy nhiên, trong năm 2022, đa số các dự án nhà ở xã hội còn gặp nhiều vướng mắc chưa được tháo gỡ.
Vì vậy, một cơ chế đột phá, hiệu quả là điều kiện tiên quyết để thành phố có thể hoàn thành mục tiêu đã đề ra.
Thành phố mới hoàn thành đưa vào sử dụng một dự án nhà ở xã hội với 260 căn.
Như vậy, muốn hoàn thành chỉ tiêu 93.000 căn nhà ở xã hội đến năm 2030 sẽ rất khó khăn.
Trong đó đáng chú ý có nguyên nhân hiện chưa có quy định hướng dẫn về xác định chi phí bồi thường giải phóng mặt bằng.
Chi phí đầu tư hạ tầng kỹ thuật và việc phân bổ các chi phí này vào quỹ đất xây dựng nhà ở xã hội.
Để thu hút các nhà đầu tư quan tâm hơn đến nhà ở xã hội.
Chính quyền thành phố đã và đang triển khai nhiều giải pháp tháo gỡ điểm nghẽn về thủ tục hành chính.
Chúng tôi đặc biệt là quan tâm đến các cái thủ tục hành chính liên quan đến các dự án nhà xã hội.
Trong đó thì chúng tôi tham mưu cái thời gian rút ngắn.
Còn lại 50% cái thời gian mà các doanh nghiệp đang làm các thủ tục này.
Và đồng hành cùng các doanh nghiệp để giúp cho các cái dự án mà nhà ở xã hội.
Nhà ở chung cư cũ trên địa bàn thành phố để làm sao đẩy nhanh cái quá trình này.
Theo kế hoạch đến năm hai nghìn.
Thì thành phố Thủ Đức sẽ xây 4.800 căn hộ nhà ở xã hội cho người có thu nhập thấp.
Ngày 31 tháng 8, dự án nhà ở xã hội Dragon E-Home thuộc khu đô thị Dragon Valley.
Phường Phú Hữu, tp Thủ Đức đã được động thổ xây dựng.
Dự án gồm 5 tòa tháp chung cư.
cung cấp bảy trăm sáu mươi bốn
Căn nhà với nhiều loại diện tích linh hoạt từ 28 đến 85 m hai.
Được đầu tư theo tinh thần nhà ở xã hội thế hệ mới với thiết kế Singapore.
Số lượng căn hộ ở đây mà cung cấp cho những người thu nhập thấp là khoảng tầm 764 căn hộ.
Cho những căn hộ mà ở chi phí thấp cũng như là giá cả rất phải chăng.
Ở nhiều kích cỡ khác nhau.
Là từ cái căn studio cho đến căn hộ hai phòng ngủ.
Và chủ trương của thành phố Thủ Đức cũng đã rất là nỗ lực.
Rất là giúp chúng tôi rất là nhiều trong vấn đề liên quan đến.
Giấy tờ thủ tục và thông tin liên quan đến cơ sở hạ tầng.
Và chúng tôi đã không thể hoàn thành những công việc này nếu như không có sự.
Tạo điều kiện rất là tích cực của thành phố Thủ Đức.
Vâng, toàn bộ dự án là được dự kiến sẽ hoàn thành trong vòng 24 tháng.
Tức là 2 năm.
Tuy nhiên chúng tôi là sẽ bắt đầu khi.
Tùy vào tiến độ, chúng tôi sẽ bắt đầu là đưa bàn giao.
Trong khoảng từ 12 tháng đến 18 tháng.
Chúng tôi kỳ vọng rằng là với cái sự quyết tâm của nhà đầu tư.
Với sự đồng hành của chính quyền thành phố Thủ Đức.
Chúng ta sẽ có thêm nhiều dự án nhà ở.
Xã hội sẽ được khởi công trong thời gian tới.
Theo Sở Xây dựng, thời gian tới.
Thành phố sẽ rà soát quỹ đất có quy mô lớn.
Không còn phù hợp với quy hoạch đã giao chủ đầu tư.
Tại các khu vực huyện ngoại thành để xem xét điều chỉnh quy hoạch.
Tổ chức đấu thầu lựa chọn chủ đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Đồng thời sắp xếp lại quỹ đất do nhà nước quản lý.
Để điều chỉnh quy hoạch xây dựng nhà ở xã hội.
Tổ chức đấu thầu lựa chọn chủ đầu tư để xây dựng nhà ở xã hội.
Cho thuê bằng nguồn vốn ngân sách hoặc vốn của doanh nghiệp.
Với thời gian thuê đất tối đa là 50 năm.